Thực hiện theo quyết định số 1982 năm 2016 của Thủ tướng Chính phủ về phê duyệt khung trình độ quốc gia Việt Nam.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã thực hiện chủ trì phối hợp với các bộ ngành liên quan.
Thực hiện tham chiếu các trình độ giáo dục nghề nghiệp của Khung trình độ quốc gia Việt Nam.
Với khung tham chiếu trình độ ASEAN và các quốc gia khác.
Vâng, và điều này nhằm hệ thống hóa hệ thống trình độ lao động, hệ thống văn bằng chứng chỉ Việt Nam.
Và là cơ sở trong việc công nhận chứng chỉ cấp bằng, kỹ năng lẫn nhau của các quốc gia ASEAN.
Và một số nước trên thế giới.
Việc thống nhất về khung trình độ chuẩn đầu ra Việt Nam có tác động quan trọng.
Đến nâng cao năng suất lao động của Việt Nam trong bối cảnh toàn cầu hóa như hiện nay?
Khung trình độ quốc gia Việt Nam theo quyết định 1982 xác định khung trình độ quốc gia Việt Nam là 8 bậc.
Đây là nền tảng để xác định các chuẩn đầu ra phù hợp với từng bậc đào tạo.
Từ đó, các trường trung cấp cao đẳng có thể xây dựng các chương trình và chuẩn đầu ra của mình.
Phục vụ cho việc liên thông rõ ràng trong hệ thống.
Đối với khung tiêu chuẩn kỹ năng nghề quốc gia thì không chỉ là người lao động được đào tạo bài bản.
Mà người lao động phổ thông không qua hệ thống đào tạo chính quy.
Khi đã có kinh nghiệm làm việc tại doanh nghiệp.
Thì họ có thể thông qua trung tâm đánh giá kỹ năng để được công nhận kỹ năng bằng cấp cho họ.
Khi mà ban hành các khung này thì tác động rất lớn đến cái hệ thống giáo dục nghề nghiệp.
Trước hết là chúng ta phải xác định rõ được những cái chuẩn tối thiểu đối với từng bậc.
Với từng ngành nghề.
Chúng ta đào tạo, chúng ta phải xác định ngay được là với cái trình độ này, bậc này.
Thì có thể phục vụ được ở vị trí lao động nào trong thị trường lao động.
Với khung trình độ quốc gia và khung kỹ năng nghề quốc gia.
Sẽ tạo điều kiện thuận lợi cho lao động và doanh nghiệp trong vấn đề tuyển dụng và tìm việc làm.
Không cần đến 2 hoặc 3 năm đào tạo trình độ cao đẳng, trung cấp cho một nghề nào đó.
Mà với vị trí việc làm được mô tả tại khung trình độ quốc gia.
Thì chúng ta có thể đào tạo người lao động phù hợp với kỹ năng làm việc đó.
Điều này giúp cho việc thích ứng, chuyển dịch nghề nghiệp của người lao động nhanh hơn.
Phù hợp với bối cảnh hiện nay.
Đặc biệt, khung trình độ quốc gia Việt Nam và khung kỹ năng nghề quốc gia.
Được xây dựng tham chiếu theo trình độ ASEAN và một số quốc gia.
Là cơ sở để các quốc gia ASEAN công nhận bằng cấp trình độ của nhau.
Tạo điều kiện cho người lao động Việt Nam khi lao động tại nước ngoài.
Bằng của chúng ta, họ về họ nhìn vào chương trình đào tạo của chúng ta.
Họ bảo sao chả giống gì của họ hết.
Bây giờ nếu như chúng ta làm được, mô tả được theo cái vị trí.
Việc làm, đôi lúc người ta chỉ cần một cái việc đó thôi.
Và người ta được thẩm định và được cấp một cái chứng chỉ đó.
Và chứng chỉ đó nó nằm trong cái hệ thống mà tham chiếu với nhau.
Thì sinh viên đó hoặc là người làm đó sẽ được.
Thứ nhất là ngay cả cái tên mà ngành nghề đào tạo, chương trình đào tạo.
Các cái trình độ đào tạo thì cũng phải tiếp cận từ phía cầu.
Từ phía doanh nghiệp và người sử dụng.
Và thứ hai là cái chuẩn đầu ra thì cũng phải xuất phát từ yêu cầu của bên sử dụng lao động.
Từ thực tiễn của việc làm.
Tiếp theo khu vực của giáo dục đào tạo.
Là phải có minh chứng, tức là cái hệ thống bảo đảm chất lượng.
Làm thế nào để anh đạt được cái chuẩn đầu ra mà anh tuyên bố.
Tuy nhiên, đến thời điểm hiện tại.
Lộ trình xây dựng tham chiếu khung trình độ quốc gia Việt Nam.
vẫn chưa được sự tham gia rộng rãi từ phía doanh nghiệp, đơn vị sử dụng lao động.
Sự tham gia của các hiệp hội nghề nghiệp còn ít.
Công tác đối sánh, đối chiếu các bậc trình độ theo khung trình độ quốc gia.
và khung kỹ năng nghề quốc gia.
Mô tả về việc làm, vị trí việc làm.
Mới chỉ dừng ở hai nghề điện tử công nghiệp và quản trị nhà hàng.